Sau 8 ngày làm việc, Quốc hội đã kết thúc đợt một của kỳ họp thứ 9 thành công.
Trước yêu cầu của công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, Quốc hội Việt Nam đã tổ chức họp bằng hình thức trực tuyến.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về đánh giá của các đại biểu Quốc hội qua lần họp trực tuyến đầu tiên.
Trong những ngày qua, cử tri cả nước đã quen với hình ảnh các phiên làm việc của Quốc hội được truyền hình trực tiếp từ nhà Quốc hội.
Đến 63 điểm cầu trực tuyến của đoàn đại biểu Quốc hội các tỉnh, thành phố.
Mặc dù các đại biểu không họp tập trung nhưng phiên thảo luận vẫn rất sôi nổi.
Việc phát biểu hay đăng ký phát biểu không có khó khăn.
Trong giờ thì họ họp, trong giờ hành chính thì họ họp và ngoài giờ thì vẫn có thể xử lý được công việc. Ghi nhận những mặt tích cực trong việc họp trực tuyến.
Tuy nhiên, một số đại biểu cũng cho rằng việc Quốc hội tổ chức hai đợt họp tập trung tại hội trường cũng vẫn là cần thiết.
Triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ. Nhiều vấn đề lớn cần thiết phải tranh luận tập trung tại hội trường.
Thì những nội dung đó là chuyển sang là họp tập trung thì để tăng cái điều kiện khả năng để mà tranh luận những vấn đề lớn.
Như vậy, lần đầu tiên trong lịch sử 70 năm, Quốc hội Việt Nam đã tiến hành họp trực tuyến, đảm bảo thông suốt, thành công, hiệu quả khi hoàn thành khối lượng công việc.

việc đổi mới truyền hình trực tuyến đã tạo ra nhiều vấn đề lớn
Thể hiện Quốc hội luôn thay đổi, linh hoạt, ứng dụng khoa học công nghệ để theo kịp tình hình kinh tế, xã hội vì lợi ích của nhân dân.
Từ ngày 8 tháng 6, Quốc hội sẽ họp đợt 2 theo hình thức tập trung tại nhà Quốc hội để xem xét thông qua nhiều vấn đề quan trọng.